Thưa quý vị và các bạn, với ảo vọng sẽ được các thế lực siêu nhiên giúp đỡ.
Thời gian qua, một số đối tượng xấu trên địa bàn tỉnh Điện Biên lại tiếp tục âm mưu.
Thực hiện ý đồ thành lập nhà nước Mông.
Cùng với sự hà hơi tiếp sức của nhiều tổ chức phản động lưu vong ở ngoài nước.
Chúng gia tăng hoạt động thâm nhập vào các địa bàn biên giới của ta.
Nơi có đồng bào dân tộc Mông sinh sống để tuyên truyền, để lôi kéo họ tham gia tổ chức phản động.
Về bản chất chống phá thì không mới, nhưng âm mưu thủ đoạn hoạt động của chúng luôn thay hình đổi dạng.
Ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Sau nhiều lần bị các lực lượng chức năng Việt Nam đấu tranh quyết liệt.
Bóc gỡ và xử lý thì lần này các tổ chức hội, nhóm phản động đã sử dụng chiêu bài.
Tổ chức hoạt động trái phép các tà đạo là Dê Sùa và Bà Cô Dợ.
Bản chất là lợi dụng tôn giáo để tập hợp lực lượng hoạt động nhằm lập nhà nước Mông.
Với ý đồ đen tối của chúng là chống phá cách mạng nước ta.
Trong chương trình hồ sơ vụ án tuần này, kính mời quý vị và các bạn theo dõi kế hoạch đấu tranh phá án.
Âm mưu lôi kéo tuyển mộ thành viên, chuẩn bị các phương tiện.
Điều kiện hoạt động, kịp thời ngăn chặn âm mưu tổ chức tiến hành bạo loạn, vũ trang lật đổ chính quyền tại huyện Mường Nhé.
Hoạt động thành lập nhà nước Mông xuất hiện tại tỉnh Điện Biên từ năm 2003.
Ban đầu từ một số đối tượng bị ảnh hưởng làm theo các luận điệu tuyên truyền của các thế lực thù địch.
Phản động trong dân tộc Mông ở nước ngoài.
Sau đó diễn biến ngày càng phức tạp.
Như tổ chức đưa người trốn sang Lào tham gia hoạt động phỉ, lập nhà nước Mông, tập trung đông người phá rối an ninh.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc tích cực của công an tỉnh Điện Biên.
Đã tập trung lực lượng, biện pháp đấu tranh, mở nhiều cuộc vận động nhân dân.
Phối hợp với các cấp ngành đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đối tượng cầm đầu cốt cán.
Các tổ chức phản động này theo đúng quy định của pháp luật.
Hoạt động tuyên truyền lập nhà nước Mông đã xuất hiện trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Từ những năm 2000 đến năm 2000.
Hoạt động này có dấu hiệu phức tạp, tình hình nhiều nhóm với hơn 500 đối tượng có liên quan.
Sau các vụ tụ tập gây rối bạo loạn vào tháng 5 năm 2011 và tháng 10 năm 2011.
Lực lượng công an tỉnh Điện Biên đã phối hợp với các ngành chức năng.
Tổ chức đấu tranh với nhiều chuyên án.
Và phá tan 5 nhóm đối tượng hoạt động lập nhà nước Mông và đã khởi tố xử lý hình sự 12 vụ.
Phần lớn các đối tượng chót nhúng chàm sau khi nhận thấy việc làm sai trái.
Được hưởng chế độ khoan hồng của Đảng và Nhà nước đã trở về sum họp với gia đình.
Thế nhưng một số tên cầm đầu với bản chất phản động vẫn âm thầm nuôi ảo vọng tiếp tục xây dựng nhà nước Mông.
Trong đó có cả những đối tượng đã từng được chính quyền và lực lượng chức năng giáo dục, gian đe.
Thậm chí có đối tượng đã bị pháp luật khởi tố truy nã.
Sau một thời gian dài yên lặng thì vào đầu năm 2000.
Từ công tác nghiệp vụ, công an tỉnh Điện Biên đã phát hiện tổ chức phản động Bảy Cánh.
Ở các huyện Mường Nhé, Mường Trà đang có động thái manh nha móc nối hoạt động trở lại.
Trên địa bàn tỉnh Điện Biên, chúng tôi phát hiện qua công tác nghiệp vụ.
Thông tin về hoạt động trở lại của nhóm đối tượng Tráng A Chớ trước đây.
Mà chúng ta đã bóc gỡ triệt xóa từ năm 2014.
Một số đối tượng đã đưa ra kiểm điểm trước dân.
Và một số đối tượng vẫn lẩn trốn ở trên rừng.
Chúng tìm cách móc nối với nhau.
Để hình thành nên một tổ chức phản động mới. Cùng lúc này, từ các kênh tình báo cùng.
để đưa sang lào tham gia đào tạo hoạt động vũ trang
Chỉ đạo chính của chúng là tuyên truyền, tập hợp lực lượng để đưa sang Lào tham gia đào tạo hoạt động vũ trang, chống phá gây bạo loạn.
Bên cạnh đó, các đối tượng người Mông lưu vong rất quan tâm đến việc phổ biến.
Và sử dụng chữ Mông, loại chữ cổ xưa làm phương tiện kích động.
Truyền bá tư tưởng phản động vào người Mông.
Với tư tưởng dân tộc hẹp hòi, kêu gọi người Mông đoàn kết.
Tiếp tục thành lập nhà nước Mông.
Hoạt động lập nhà nước Mông mặc dù đã bị các lực lượng chức năng của ta đấu tranh quyết liệt.
Tuy nhiên thì một số đối tượng.
Vẫn chưa từ bỏ cái ý định hoạt động.
Nhất là số đối tượng cầm đầu cốt cán đã chạy trốn ra bên ngoài.
Với tham vọng đẩy nhanh hoạt động phá hoại.
Những đối tượng cầm đầu các tổ chức phản động người Mông.
Đã lợi dụng vào địa hình và địa bàn cư trú phức tạp của khu vực Tây Bắc.
Đặc biệt là tỉnh Điện Biên lên chiến lược lôi kéo, kích động.
Thông qua hai nhóm tà đạo là Dê Sùa và Bà Cô Dợ.
Và cũng chính hai nhóm này là nguồn cung cấp nhân lực, tài chính và lương thực.
Ngoài ra còn phối hợp với nhóm phản động bảy cánh đang hoạt động trở lại chống phá nhà nước.
Với âm mưu gây bạo loạn vũ trang, lật đổ chính quyền nhân dân huyện Mường Nhé.
Thành lập cái gọi là nhà nước Cộng hòa Dân chủ.
Sau đó gửi đơn đề nghị các tổ chức nước ngoài công nhận.
Các cái thế lực thù địch lợi dụng vấn đề tôn giáo, vấn đề dân tộc.
Để mà kích động, lôi kéo, tụ tập các cái đối tượng cầm đầu trên địa bàn là người dân tộc thiểu số.
Hay nói khác là trong đồng bào dân tộc Mông.
Đây là một cái mà có thể nói là cũng rất nhạy cảm liên quan đến vấn đề tôn giáo dân tộc.
Cái thứ hai là đây là một cái địa.
Bàn biên giới và một cái địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Trình độ nhận thức của nhân dân thì hạn chế.
Và ở cái địa bàn Mường Nhé thì các đồng chí biết là một cái địa bàn rất hiểm trở.
Rừng núi đi lại hết sức khó khăn.
Chính vì thế cho nên là.

Những cái thuận lợi của các đối tượng thì là khó khăn của chúng ta.
Nhóm Tà Đạo Dê Sùa.
Do đối tượng David Hơ, tên thật là Hờ Chất Sùng, người Mông gốc Lào.
Đã đăng tải phát tán trên mạng xã hội Facebook, YouTube.
Các trang thông tin điện tử tiếng Mông với các bài viết phản.
Động, xuyên tạc kinh thánh.
Tuyên truyền kêu gọi người Mông trên toàn thế giới.
Tin theo đảo Dê Sùa.
Là tôn giáo riêng của người Mông.
Và Chúa Giêsu sẽ tái lâm.
Bảo vệ, lãnh đạo người Mông.
Xây dựng nhà nước riêng, kích động bạo lực.
Tại đảo Dê Sùa được phát hiện đầu tiên.
Ở huyện Nậm Pồ.
Do hai đối tượng ở huyện Mường Trà.
Vào địa bàn tuyên truyền.
Do bị ảnh hưởng bởi luận điệu tuyên truyền.
Lôi kéo trực tiếp qua mạng internet.
Đã phát hiện hơn 1.000 người của 20 bản.
Thuộc 13 xã.
Trên địa bàn bốn huyện Nậm Pồ.
Mường Trà, Mường Nhé và Tuần Giáo.
Theo tà đạo Dê Sùa.
Nhiều người còn lôi kéo người thân quen.
Cùng tham gia.
Nhẹ thì làm những điều trái chuẩn mực xã hội.
Khi bị kích động sẽ có những hành vi.
Chống phá chính quyền và chế độ nhà nước.
Của chúng thì sẽ tập hợp được càng nhiều người theo dê sùa.
Thì khi đó thì cái việc sau này kích động.
Để tập hợp lực lượng nó sẽ thuận lợi hơn.
Đây là một trong những mục tiêu mà các đối tượng.
Mục đích các đối tượng đưa ra trong cái việc.
Cái tuyên truyền lôi kéo người theo cái tà đạo Giêsu này.
Và có thể nói là trong cái nhóm mà theo tà đạo.
Tại huyện Nậm Pồ.
Thì đều có những cái sự tiếp tế.
Chuyển, vận chuyển lương thực thực phẩm.
Cho cái nhóm này đang trốn ở trên rừng. Còn đối với tà đạo bà cô Dợ, hay còn gọi là Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta, thì do đối tượng Vừ Thị Dợ là người Mông sống tại Mỹ, thông qua mạng xã hội với nhiều bài viết.
Dẫn lý lẽ, Dợ được Chúa Trời chọn sinh ra Chúa Tái Lâm lần thứ hai, tức là con trai của Dợ sẽ là Chúa Giêsu Tái Lâm, làm vua của người Mông. Đồng thời tuyên truyền sắp tới sẽ có chiến tranh xảy ra, trời sẽ tối 3 năm 6 tháng, nếu không muốn chiến tranh kéo tới nhà.
Thì phải tin theo dõi.
Đã có nhiều hộ dân chuẩn bị cả cá hộp.
Bếp than tổ ong.
Với lượng tích trữ hàng ngàn viên than.
Cộng với củi khô.
Hàng chục tấn gạo.
Để sẵn sàng chống cho những ngày chiến tranh mà giờ vẽ ra.
Hình thức sinh hoạt của nhóm này là mượn danh tôn giáo.
Lôi kéo rủ rỗ người dân tham gia các hoạt động.
Đi ngược lại với các chuẩn mực văn hóa và pháp luật.
Để trục lợi.
Gây mất an ninh trật tự.
Các đối tượng.
Triệt để lợi dụng cái giáo lý.
Tôn giáo để kích động.
Lôi kéo, tập hợp lực lượng.
Đặc biệt là các đối tượng.
Đã tuyên truyền phát triển các cái tà đạo.
Như tà đạo Dê Sùa.
Tà đạo Bà Cô Dợ.
Và bản chất.
Của các tà đạo này là tập hợp lực lượng.
Để hoạt động lập nhà nước Mông.
Đây là âm mưu ý đồ của các thế lực thù địch.
Nhằm chống Đảng và nhà nước Việt Nam.
Gây ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự.
Tại địa bàn.
Đặc biệt là đồng bào dân tộc Mông.
Tại các xã vùng sâu vùng xa của tỉnh Điện Biên.
Để kịp thời ngăn chặn hoạt động kích động tuyên truyền.
Lôi kéo người dân tham gia.
Các ý đồ của các đối tượng phản động chủ mưu.
Công an tỉnh Điện Biên đã báo cáo.
Lãnh đạo Bộ Công an, Thường trực Tỉnh ủy.
Về diễn biến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời xin chủ trương xác lập chuyên án.
Mang bí số V8.
Để tập trung lực lượng.
Phương tiện, biện pháp đấu tranh.
Vô hiệu hóa với phương châm.
Kiên quyết đấu tranh, không để cho tổ chức.
Phản động tuyển mộ thành viên.
Chuẩn bị các phương tiện, điều kiện hoạt động.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Vừa truy bắt, vừa tuyên truyền kêu gọi đối tượng.
Ra đầu thú, tập trung giải quyết.
dứt điểm trong năm hai nghìn mười chín
Để lập cái nhà nước.
Cộng hòa Dân chủ Mông.
Sau đó thì.
Các đối tượng sẽ mở rộng ra các nơi khác.
Ở trong và ngoài tỉnh.
Chúng tôi đã xác định.
Đây là các cái.
Hành vi đặc biệt nguy hiểm.
Của các đối tượng.
Cần phải khẩn trương làm rõ.
Và đấu tranh vô hiệu hóa ngay.
Theo đúng cái phương châm.
Bóp chết ngay từ trong trứng nước.
Công an tỉnh Điện Biên.
Đã báo cáo và được lãnh đạo Bộ Công an.
Rồi thường trực Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng ý cho xác lập cái chuyên án V8.
Để đấu tranh.
Chuyên án được xác lập.
Trong thời điểm.
Diễn biến.
Về tình hình.
Các nhóm đối tượng phản động.
Đang hoạt động trở lại.
Rất phức tạp.
Và manh động.
Chúng hoạt động.
Đan xen vào nhau.
Tạo thành một mạng lưới.
Tương hỗ lẫn nhau.
Một cách bài bản.
Ban chuyên án.
Đã đi đến thống nhất.
Các biện pháp.
Nghiệp vụ triển khai.
Trong các chuyên án trước.
Không còn đáp ứng được yêu cầu.
Cuộc đấu tranh.
Trong tình hình mới.
Cần phải có cách nghĩ.
Cách làm sáng tạo.
Và mang tính đột phá.
Vấn đề đưa ra.
Kế sách đối phó mới.
Là yêu cầu cấp bách.
Được đặt lên hàng đầu.
Lãnh đạo ban chuyên án.
Đã chỉ đạo.
Các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các huyện.
Thành phố trên địa bàn tỉnh.
Triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Huy động lực lượng trinh sát.
Trực tiếp xuống địa bàn.
Bị ảnh hưởng.
Tiến hành giả soát xác minh.
Nắm diễn biến.
Mọi hoạt động.
Của các đối tượng.
Nhà nước Mông.
Đánh giá mức độ ảnh hưởng.
Của quần chúng.
Xác định đối tượng.
Chủ mưu cầm đầu.
Số quần chúng bị ảnh hưởng.
Để chủ động.
Và có đối sách phù hợp.
Tập trung giả soát.
Số công dân.
Thường xuyên tham gia.
Các hội nhóm tà đạo.
Trên địa bàn.
Đã phát hiện.
mười chín đối tượng người mông
Có liên quan.
Do đối tượng.
Lầu A Lềnh.
Sinh năm 1970.
Có hộ khẩu thường trú.
Ở bản Nậm Xà.
Xã Mường Tong.
Huyện Mường Nhé.
Cùng đối tượng.
Sùng A Xính.
Sinh năm 1982.
Có hộ khẩu thường trú.
Ở bản Hủy Trạ 2.
Xã Nậm Vì.
Huyện Mường Nhé.
Đặc biệt nguy hiểm.
Là đối tượng Lầu A Lệnh.
Lầu A Lềnh tham gia.
Tổ chức thành lập.
Nhà nước Mông.
Chống phá nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã bị cơ quan an ninh.
Điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Nhà nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhưng Lềnh đã bỏ trốn.
Và bị truy nã.
Sau gần 8 năm bỏ trốn.
Lầu A Lềnh.
Vẫn không từ bỏ ảo vọng.
Thành lập cái.
Gọi là nhà nước Mông.
Trong quá trình lẩn trốn.
Hắn chủ động móc nối.
Với các đối tượng.
Phản động người Mông.
Ở nước ngoài.
Cũng như tích cực liên lạc.
Với tay chân còn lại trong nước.
Xây dựng lực lượng.
Và mở rộng mạng lưới.
Những tay chân của Lầu A Lềnh.
Còn hoạt động tại Điện Biên.
Như Sùng A Xính.
Sùng A Dơ.
Giàng A Và.
Và cùng nhiều tên khác.
từ tháng tám năm hai nghìn mười tám
Đến tháng 3 năm 2000.
Lầu A Lềnh và Sùng A Sính.
Đã nhiều lần tổ chức bàn bạc.
Móc nối với các đối tượng trên.
Thống nhất xây dựng lại tổ chức phản động.
Lập nhà nước Mông.
Tại huyện Mường Nhé.
Nhằm mục đích.
Cướp chính quyền.
Thay thế chính quyền huyện Mường Nhé.
Bằng một chính quyền riêng của chúng.
Do người của chúng làm chủ.
Có bộ máy tổ chức riêng.
Có lực lượng công an.
Quân đội riêng.
Có cường lính riêng.
Nhằm chống phá.
Nhà nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Lật đổ chính quyền nhân dân.
Phá bỏ chế độ chính trị.
Được hiến pháp quy định.
Đặc biệt là từ cái.
Việc xác định.
Được các đối tượng.
Đã nhiều lần.
Cách thức hoạt động.
Rồi xây dựng cương lĩnh.
Lôi kéo tập hợp lực lượng.
Chuẩn bị vũ khí.
Nhằm mục đích.
Gây bạo loạn.
Rồi lật đổ chính quyền.
Huyện Mường Nhé.
Có thể nói là các đối tượng.
Sau khi tái hoạt động trở lại.
Thì ráo riết.
Mua vũ khí.
Để phục vụ cho cái hoạt động gây rối.
Và may sắm quần áo.
Đúc quân hàm, quân hiệu.
Và xây dựng cương lĩnh.
Điều lệnh để phục vụ cho cái hoạt động.
Thành lập nhà nước Mông.
Qua nhiều ngày đấu tranh.
Với các đối tượng trong chuyên án V8.
Cùng hàng trăm lượt trinh sát.
Xuống địa bàn trọng điểm.
Ban chuyên án đã cơ bản nắm.
Hiểu rõ bản chất.
Quy luật hoạt động.
Nhu cầu thực tế.
Của các nhóm đối tượng.
Mạng lưới cơ sở nội địa.
Và điểm mạnh.
Điểm yếu của chúng.
Từ các thông tin thu thập được.
Cũng như quá trình hình thành hoạt động.
Của nhóm tổ chức phản động Bảy Cánh.
Ban chuyên án đưa ra nhận định.
Các đối tượng còn đang trong giai đoạn manh nha.
Hình thành mạng lưới.
Đây là thời điểm thích hợp.
Để sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tiến hành đấu tranh bóc gỡ các nhóm phản động này.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Và thường trực tỉnh ủy về phá án.
Xử lý số lượng tham gia tổ chức phản động.
Hoạt động lập nhà nước Mông.
Thì việc bóc gỡ nhóm Lầu A Lềnh.
Là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Được ban chuyên án đặt ra.
Việc phát hiện và bắt giữ các đối tượng cầm đầu.
Lại không phải là chuyện đơn giản.
Giữa rừng núi bao la chập trùng.
Của vùng Tây Bắc.
Đây là một thách thức đa chiều.
Với cả ban chuyên án.
Rồi cái phương thức của đối tượng là có nhiều những cái hoạt động là tinh vi hơn và manh động hơn so với các cái nhóm đối tượng trước đây. Với kinh nghiệm và được sự giật dây.
Của các tổ chức phản động người Mông lưu vong.
Lầu A Lềnh trở nên lọc lõi.
Và hết sức cực đoan.
Tên cầm đầu tổ chức Bảy Cánh.
Đã thường xuyên liên lạc trực tiếp với David Hờ.
Và Vừa Thị Dợ.
Hoặc cánh tay chân thân.
Tín của chúng để bàn bạc kế hoạch.
Thay đổi các mánh khóe, lôi kéo.
Rụ rỗ người dân tùy theo từng địa bàn.
Mặt khác, y cùng đồng bọn thường xuyên áp.
Dụng các chiêu trò khủng bố.
Đe dọa, chống chế.
Ai làm lộ thông tin thì sẽ bị giết người đó.
Chính vì vậy một bầu không khí.
Khủng bố luôn bao trùm.
Khắp những nơi chúng hoạt động.
Người dân không dám cộng tác với cơ quan chức năng.
Vô hình chung trở thành bong ke kiên cố cho y.
Ngoài ra các đối tượng này đều lẩn trốn.
Rất ít tiếp xúc với những người xung quanh.
Trừ người thân và đồng bọn.
Những cán bộ quần chúng nhân dân ở địa bàn.
Cũng không nắm được thông tin cụ thể.
Về hoạt động và số đối tượng có liên quan.
Đang hoạt động trong tổ chức.
Do đó các thông tin về đối tượng rất ít.
Làm cho việc phân tích nhận định.
Khoanh vùng các đối tượng và xác minh là rất khó khăn.
Bản thân đối tượng.
Thì có cái quan hệ.
Gia đình, dòng tộc.
Hoạt động khép kín.
Thế rồi các đối tượng.
Phải có những cái cơ sở.
Tin tưởng vào các đối tượng trước đây.
Mà có những cái hoạt động tích cực.
Hiện nay là đang nằm im.
Để như thế là đợi thời.
Thì các đối tượng móc nối.
Với số đối tượng đó.
Chính vì vậy.
Trong quá trình triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Là cũng gặp rất nhiều cái khó khăn.
Để đối phó với việc truy bắt.
Của lực lượng chức năng.
Các đối tượng cầm đầu chủ yếu sử dụng điện thoại.
Để liên lạc trao đổi, bàn bạc phân công nhiệm vụ.
Cách thức hoạt động.

Chúng luôn sử dụng các bí danh thuật ngữ.
Trong các nội dung trao đổi.
Tuyệt đối không thông tin liên quan.
Tới đời tư cá nhân.
Khi các đối tượng đi thì thường.
Là chỉ đạo tay chân.
Rồi quan sát rồi các đối tượng mới di chuyển.
Nên là rất khó khăn cho chúng ta.
Trong cái việc truy bắt các đối tượng.
Nhằm gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Các đối tượng cầm đầu luôn lựa chọn địa bàn hoạt động.
Ở các khu vực lán nương.
Có địa hình hiểm trở.
Giao thông đi lại khó khăn.
Có ý thức chống đối quyết liệt, cảnh giác cao.
Chỉ tiếp xúc quan hệ với những đối tượng tin tưởng.
Vào cái gọi là nhà nước Mông.
Trong cái quá trình đối tượng lẩn trốn.
Thì thường xuyên là.
Thế và các đối tượng là rất.
Chú ý lợi dụng đến cái địa hình.
Thế rồi những cái nơi.
Quần chúng nhân dân bị ảnh hưởng.
Tác động bởi các cái hoạt động tuyên truyền.
Ly khai tự trị.
Thế và bị ảnh hưởng.
Cái tà đạo.
Dê Chùa, Bà Cô Dợ.
Thì đây là chúng cũng xác định là.
Có những người.
Chúng lựa chọn những người.
Để giúp chúng.
Trong cái vấn đề là.
Tìm nơi ẩn nấp.
Tìm người để cung cấp.
Để phục vụ cho cái việc lẩn trốn.
Của đối tượng.
Dấu chân của lực lượng an ninh.
Tỉnh Điện Biên không chỉ in dấu.
Trên các bản làng người dân tộc Mông.
Mà đã xuyên qua cả những cánh rừng già.
Với những vách núi đá.
Tai mèo sắc nhỏ.

Khắp địa bàn Tây Bắc.
Đối mặt với nhiều thử thách.
Để thực hiện nhiệm vụ được giao.
Trong chuyên án.
Tuy nhiên bóng dáng của các đối tượng.
Phản động bảy cánh vẫn bặt vô âm tín.
Dường như chúng đang muốn thử sức chịu đựng.
Lòng nhiệt huyết của công an Việt Nam.
Áp lực ngày một đè nặng.
Lên những đôi vai của các thành viên.
chuyên án v tám trăm mười tám
818 trong cuộc chiến với bóng tối.
Thưa quý vị và các bạn.
Ảo vọng tiếp tục hoạt động.
Ly khai tự trị lập nhà nước Mông.
nhóm tổ chức
Nhóm phản động Bảy Cánh đang ráo riết.
Hình thành mạng lưới phản động rộng khắp.
Dường như đây là tham vọng mà chúng không bao giờ từ bỏ.
Dựa hơi vào các thế lực phản động bên ngoài.
Chúng chuẩn bị vũ khí.
Để nếu có cơ hội sẽ tiến hành bạo loạn.
Vậy ban chuyên án V8.
Sẽ phải làm những gì?
Những đòn cân não.
Những chiến thuật đấu tranh bóc gỡ.
Các nhóm phản động này sẽ diễn ra như thế nào?
Đó sẽ là nội dung được chúng tôi gửi đến quý vị và các bạn.
Tại các chương trình tiếp theo.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.
Đề kháng khỏe, bé mạnh mẽ.
Với hai hộp.